Một đàn thiên nga gồm 12 con trắng và đen được thả thử nghiệm tại Hồ Gươm vừa nhằm tạo cảnh quan.
Đồng thời cũng là để theo dõi sự ổn định hệ sinh vật trong hồ sau khi nạo vét.
Việc thả thiên nga này do công ty thoát nước Hà Nội, đơn vị đang tiến hành nạo vét Hồ Gươm thực hiện.
Sau khi thả, lực lượng chức năng tiến hành quây lưới nhằm tạo cảnh quan điểm nhấn để du khách.
Người dân tham quan và chiêm ngưỡng.
Cũng theo đại diện công ty thoát nước Hà Nội, tính đến thời điểm này.
Việc nạo vét và cải tạo nước Hồ Gươm đã hoàn tất.
Theo thông tin từ công ty thoát nước Hà Nội, sau khi hoàn thành việc nạo vét và bổ sung nước Hồ Gươm.
Đơn vị đã thả thử nghiệm thiên nga nhằm tạo cảnh quan, điểm nhấn để du khách và người dân tham quan chiêm ngưỡng.
Trước đó, số thiên nga đã được quây lưới nhốt phía sau đền Ngọc Sơn để chúng thích nghi với môi trường nước tại đây.
Được biết, loài thiên nga thả xuống Hồ Gươm có nguồn gốc từ nước Bỉ.
Đã được thuần hóa phù hợp với điều kiện sống tại Việt Nam.
Trong thời gian thử nghiệm, công ty thoát nước Hà Nội sẽ ghi nhận mọi ý kiến đóng góp của người dân và du khách.